Dự lễ trao quyết định công nhận huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái đạt chuẩn nông thôn mới vào sáng nay.
Thủ tướng nêu rõ, xây dựng nông thôn mới là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên lâu dài, không có điểm dừng.
Chặng đường phía trước còn nhiều khó khăn và rất nhiều thách thức, nhất là những huyện cao của các tỉnh Tây Bắc nói chung.
Yên Bái là tỉnh vùng cao còn nhiều khó khăn, vùng thường xuyên chịu tác động nặng nề của thiên tai, bão lũ.
Nhưng tỉnh đã có nhiều cố gắng, nỗ lực vươn lên và đạt được nhiều thành tích rất đáng tự hào.
Đóng góp quan trọng vào thành tích chung của cả nước trong việc thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Trong đó Trấn Yên là huyện điển hình trong xây dựng nông thôn mới của tỉnh Yên Bái.
Mặc dù trong đó có 6 xã và 46 thôn đặc biệt khó khăn.
Tỉnh Yên Bái nhanh chóng khắc phục những tồn tại hạn chế, phát huy kết quả đã đạt được.
Động viên mọi tầng lớp nhân dân chung tay góp sức.
Xây dựng nông thôn mới, xây dựng quê hương giàu đẹp, văn minh, lịch sự.
Tiếp tục thi đua, nâng cao chất lượng, đảm bảo tính bền vững các tiêu chí nông thôn mới.
Gắn liền với phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo môi trường và nhu cầu thiết yếu quan trọng của người dân.
Trung ương và địa phương tỉnh Yên Bái cần tiếp tục quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo.
Ưu tiên bố trí nguồn lực, vận dụng sáng tạo cơ chế chính sách chung vào điều kiện cụ thể của địa phương.
Cùng với việc hoàn thiện các tiêu chí chưa đạt, cần chú trọng duy trì và nâng cao chất lượng.
Các tiêu chí đã đạt chuẩn tiến tới xây dựng nông thôn mới nâng cao hơn nữa trong giai đoạn tiếp theo.
Thủ tướng đề nghị rút ra những kinh nghiệm bài học, đặc biệt là các tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Ở huyện, xã, thôn đặc biệt khó khăn để nhân rộng ra cả nước.
Trước hết là vùng Tây Bắc như tập trung huy động nguồn lực xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Nông thôn đồng bộ, hiện đại gắn với phát triển đô thị, đẩy mạnh phát triển sản xuất.
Tái cơ cấu mạnh mẽ hơn nữa cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới bền vững.
Cấp ủy chính quyền các cấp cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Nâng cao nhận thức để mọi người dân chủ động, nhiệt tình tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới.
Sức mạnh là từ người dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã trao quyết định công nhận huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái đạt chuẩn nông thôn mới.